Tính đến chiều nay 15 tháng 10, nước lũ trên các sông ở Hà Tĩnh tiếp tục lên cao.
Mực nước tại các hồ chứa trên địa bàn gần vượt ngưỡng.
Mưa lũ đang cô lập, chia cắt nhiều địa bàn ở Hà Tĩnh.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Mưa lớn đã gây ngập lụt 93 xã trên địa bàn 9 huyện.
Thành phố với tổng số hộ bị ngập lụt là 24.158 hộ.
Một số tuyến đường giao thông trên địa bàn như quốc lộ 15B, quốc lộ 15.
Tuyến đường tỉnh DDT 553 và DDT 554 bị ách tắc.
Theo tổng hợp từ các địa phương, mưa lũ đã làm ngập và gây hư hỏng 723 hectare diện tích lúa mùa.
Hectare hoa màu, 400 hectare cây ăn quả, 12,1 tấn lương thực bị ẩm ướt, hư hỏng.
Hơn 99 con da cầm, 869 con trâu bò, gần 400 con lợn bị chết và cuốn trôi.
Hơn 337 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở 3.170 m2 đất đá dọc các tuyến đường giao thông.
Sói lở làm hư hỏng 16 cầu cống, cuốn trôi 195 tấn vật tư, thiết bị đang thi công trên các công trình.
Tính đến chiều 15 tháng 10, mưa lũ khiến ba người ở Hà Tĩnh chết và mất tích.
Ngay sau khi mưa lũ xảy ra, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp xuống các địa bàn để chỉ đạo.
Giúp đỡ các địa phương triển khai các giải pháp ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và chủ động các phương án sẵn sàng ứng phó với bão Sarika có khả năng đổ bộ vào miền Trung nước ta.